Ngay sau khi các công nhân được giải cứu thành công, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã ca ngợi những nỗ lực kéo dài hơn 2 tuần qua của lực lượng chức năng.
Đồng thời cho rằng đây là một tấm gương tuyệt vời về tính nhân văn và tinh thần đồng đội.
Các nhà lãnh đạo hàng đầu của Ấn Độ cũng đồng loạt bày tỏ sự vui mừng trước thông tin giải cứu thành công nói trên.
Liên quan đến thỏa thuận ngừng bắn tạm thời và trao đổi con tin giữa Israel và lực lượng Hamas.
Đã có thêm 12 con tin được Hamas trả tự do ở dải Gaza để đổi lấy việc Israel trả tự do cho các tù nhân Palestine.
Trong ngày thứ năm của thỏa thuận ngừng bắn đã được hai bên nhất trí gia hạn thành 6 ngày.
Cụ thể, văn phòng Thủ tướng Israel cho biết, 10 công dân Israel, trong đó có một số người quốc tịch kép và hai công dân Thái Lan đã được trả tự do.
Trong khi quân đội nước này thông báo những người này đã được bàn giao cho tổ chức Chữ thập đỏ và hiện đã ở trong lãnh thổ Israel.
Phía Israel sau đó cũng cho biết 30 tù nhân Palestine đã được phóng thích theo thỏa thuận ngừng bắn.
Đáng chú ý, cũng trong ngày 28 tháng 11.
Cả Israel và Hamas đều cáo buộc lẫn nhau vi phạm thỏa thuận ngừng bắn được gia hạn trong một số vụ việc.
Tuy nhiên, giới chức Qatar làm trung gian cho thỏa thuận khẳng định.
Các vụ việc nhỏ lẻ không ảnh hưởng đến việc hai bên duy trì thỏa thuận ngừng bắn này.
Trong khi đó, một nguồn tin cho biết, giới chức tình báo Mỹ và Israel hiện đã có mặt ở Doha để thảo luận về giai đoạn tiếp theo của thỏa thuận.
Trong 4 ngày của thỏa thuận ngừng bắn ban đầu, Hamas đã trao trả 50 con tin người Israel và 19 công dân nước ngoài, phần lớn người Thái Lan.
Trong khi Israel cũng đã phóng thích 150 tù nhân Palestine.
Lệnh ngừng bắn tạm thời ở Gaza là bước đột phá để hướng tới hy vọng, nhưng chừng đó là chưa đủ.
Đó là nhận định của Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc Dennis Francis.
Ông Francis kêu gọi ngừng bắn nhân đạo dài hạn để lương thực, nước uống và trợ giúp y tế khẩn cấp.
Có thể đến được với những người đang có nhu cầu ở Gaza và các khu vực bị ảnh hưởng.
Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc cũng nhấn mạnh, an ninh và ổn định bền vững tại Trung Đông.
Chỉ có thể đạt được nếu như có một nền hòa bình công bằng, lâu dài và toàn diện.
Cách thức duy nhất để dập tắt vòng xoáy xung đột, bạo lực và tổn thất với cả người Israel và Palestine.
Là giải pháp hai nhà nước phù hợp với các nghị quyết của Đại hội đồng.
Trong tuyên bố được đưa ra ngay trước ngày quốc tế đoàn kết với nhân dân Palestine 29 tháng 11.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres một lần nữa kêu gọi ngừng bắn nhân đạo dài hạn.
Cho phép hàng viện trợ thiết yếu được vào Gaza không hạn chế và phóng thích mọi con tin.
Chấm dứt việc vi phạm luật nhân đạo quốc tế.
Trong khi đó, người phát ngôn Tổ chức Y tế Thế giới WHO Margaret Harris cảnh báo nguy cơ nhiều người.
Tại dải Gaza tử vong do bệnh tật hơn là do bom đạn, nếu hệ thống y tế tại vùng lãnh thổ này không nhanh chóng hoạt động trở lại.
Bà cũng một lần nữa bày tỏ quan ngại về thực trạng bùng phát các dịch bệnh truyền nhiễm.
Đặc biệt là bệnh tiêu chảy, do không có thuốc men, vaccine, người dân không tiếp cận được với nước sạch, vệ sinh hay thực phẩm.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã khai mạc tại Bruxelles của Bỉ.
Trong 2 ngày hội nghị, các bộ trưởng sẽ thảo luận một loạt vấn đề về an ninh, từ việc hỗ trợ cho Ukraine.
Xung đột Israel-Hamas cho đến việc Thụy Điển gia nhập NATO.
Phát biểu trước thềm hội nghị, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg bày tỏ hy vọng Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary.
Sẽ phê chuẩn tư cách thành viên NATO của Thụy Điển mà không chỉ hoãn thêm.
Bộ trưởng Ngoại giao Pháp cũng chia sẻ quan điểm.
Về xung đột Israel-Hamas, NATO hoan nghênh việc gia hạn lệnh ngừng bắn giữa hai bên.
Liên quan đến vấn đề viện trợ quân sự cho Ukraine, ông Stoltenberg tin tưởng Mỹ sẽ tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Lời kêu gọi trên được ông đưa ra trong bối cảnh số phận của gói viện trợ quân sự trị giá 60 tỷ đô la Mỹ.
Do chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đề xuất đang vấp phải sự phản đối của một số nghị sĩ Đảng Cộng hòa trong Quốc hội Mỹ.
Bộ Nông nghiệp Pháp thông báo đã phát hiện đợt bùng.

Chủng độc lực cao tại một trang trại nuôi gà Tây ở khu vực Tây Bắc của nước này.
Trong bối cảnh làn sóng lây nhiễm theo mùa đang lan rộng khắp châu Âu.
Theo thông báo, đợt bùng phát tại Brittany xảy ra gần nơi phát hiện chim hoang dã mắc bệnh.
Là trường hợp cúm gia cầm đầu tiên ở trang trại của Pháp trong mùa thu này.
Gần đây, nhà chức trách đã phát hiện một số trường hợp mắc bệnh trong chim hoang dã.
Buộc chính phủ phải nâng cảnh báo quốc gia về cúm gia cầm từ mức không đáng kể đến mức vừa phải.
Để ứng phó với dịch bệnh đã làm gián đoạn nguồn cung thịt và trứng gia cầm.
Pháp đã khởi động chiến dịch tiêm vaccine ngừa cúm gia cầm hồi đầu tháng 10.
Dịch cúm gia cầm thường lây lan ở châu Âu trong mùa thu và mùa đông và mới đây được phát hiện.
Ở trang trại tại các nước như Đức, Hà Lan, Italia, Croatia và Hungary.
Lực lượng cứu hộ Ukraine đang khẩn trương hỗ trợ hàng nghìn người và phương tiện.
Mắc kẹt do đợt bão tuyết mạnh vừa qua.
Sau 2 ngày hoành hành thì cơn bão đã khiến ít nhất.
10 người thiệt mạng và 23 người khác bị thương.
Bộ Nội vụ Ukraine cho hay lực lượng cứu hộ đã cứu được gần 2.500 người.
Hơn 1.500 phương tiện gồm cả xe buýt và xe cứu thương bị mắc kẹt trong bão tuyết.
Miền Trung và miền Nam Ukraine là những khu vực chịu ảnh hưởng nhiều nhất.
Tổng cộng hơn 400 khu dân cư tại 11 vùng lâm và cảnh mất điện.
Trên 10 tuyến đường giao thông bị đình trệ và tại một số nơi.
Nguồn cung nước sạch cũng phải buộc tạm dừng do mất điện.
Cơn bão trên đã càn quét các khu vực miền nam của Ukraine.
Bán đảo Crimea và các khu vực miền nam của nước Nga từ hôm 26 tháng 11.
Theo số liệu chính thức, thì nhiệt độ tại nhiều khu vực ở Ukraine đã giảm xuống dưới 0 độ C.
Với sức gió lên tới 72 km một giờ.
Tại Nga, ít nhất 4 người đã thiệt mạng và khoảng 1,9 triệu người phải sống trong cảnh mất điện do bão tuyết.
New Zealand đã bãi bỏ lệnh cấm bán thuốc lá cho thế hệ trẻ đầu tiên trên thế giới.
Một năm sau khi đạo luật này được thông qua.
Tân Thủ tướng New Zealand Christopher Luxon đã công bố.
Quyết định bãi bỏ các lệnh cấm thuốc lá trước khi chúng có hiệu lực.
Lý giải rằng ưu tiên hàng đầu của chính phủ hiện nay là cải thiện nền kinh tế và kiềm chế lạm phát.
Đạo luật cấm bán thuốc lá mang tính đột phá trên do chính phủ của cựu Thủ tướng Jacinda Ardern đưa ra vào năm ngoái.
Đã giúp New Zealand trở thành quốc gia đầu tiên không cho phép thế hệ trẻ sử dụng loại sản phẩm độc hại này.
Luật dự kiến được thực thi từ tháng 7 năm 2024 và sẽ trừng phạt nghiêm khắc các hành vi vi phạm.
Chẳng hạn như phạt tiền lên tới 150.000 đô la New Zealand, tương đương 96.000 đô la Mỹ.
Tuy nhiên, tân Thủ tướng New Zealand tuyên bố lệnh cấm sẽ tạo cơ hội cho chợ đen xuất hiện.
Và phần lớn thị trường này không bị đánh thuế, dẫn đến thất thu cho ngân sách quốc gia.
Nhóm chống hút thuốc lá Liên minh Y tế Aotearoa đã bày tỏ sự thất vọng với quyết định xóa bỏ lệnh cấm hút thuốc lá.
Theo một nghiên cứu từ Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc FAO.
Khoảng 1/3 lượng thực phẩm được sản xuất cho con người bị hao hụt hoặc là lãng phí trên toàn cầu.
Lên tới khoảng 1,3 tỷ tấn mỗi năm.
Điều này chắc chắn cũng có nghĩa là lượng tài nguyên được sử dụng trong sản xuất lương thực và thực phẩm.
Được sử dụng một cách vô ích và phát thải khí nhà kính do sản xuất lương thực thực phẩm bị thất thoát hoặc là lãng phí cũng là phát thải vô ích.
Trước tình trạng trên thì rất nhiều mô hình cách làm hay đã được triển khai nhằm mục tiêu không lãng phí thực phẩm.
Trong đó có một siêu thị ở Sydney, Australia.
Cách làm của họ sẽ được giới thiệu trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Ẩn mình ở Newtown, một trong những khu trung tâm của Sydney, Australia.
Siêu thị Greens được cho là cửa hàng bán các mặt hàng có nguồn gốc thực vật lớn nhất Australia và cung cấp hơn 3.000 sản phẩm thuần chay.
Được khai trương vào tháng 8 năm ngoái, siêu thị này hướng tới mục tiêu đảm bảo không còn thực phẩm nào bị lãng phí, kể cả chuối bị dập.
Với những quả chuối bị dập.
Chúng tôi có thể làm sạch, cắt nhỏ rồi bán chúng dưới dạng chuối đông lạnh để làm sinh tố hoặc bữa sáng của mọi người.
Theo một nghiên cứu tại Australia, ngay từ đầu, ý tưởng của siêu thị thuộc sở hữu tư nhân trên là tiến gần đến mức không lãng phí thực phẩm.
Tình trạng lãng phí đã khiến nền kinh tế nước này thiệt hại khoảng 36,6 tỷ đô la Australia mỗi năm.
Để đạt được điều đó, giải pháp được chủ siêu thị đưa ra là tái sử dụng tất cả thực phẩm chưa bán được.
Một ưu điểm lớn của siêu thị chúng tôi là có thể giữ giá ở mức thấp và có tính cạnh tranh.
Bằng cách nỗ lực giảm chi phí do lãng phí thực phẩm, chúng tôi có thể loại bỏ chi phí đó ra khỏi hoạt động kinh doanh của mình.
Chủ siêu thị ước tính rằng đối với một cửa hàng cỡ này, tổn thất tài chính hàng năm do lãng phí thực phẩm là vài trăm nghìn đô la Australia.
từ bánh mì sandwich bánh nướng và salad mới được chế biến các loại thực phẩm này
nếu không có tài chính hàng năm do lãng phí thực phẩm là vài trăm nghìn đô la australia
Nếu không được bán hết trong ngày thì cũng không còn bị để lãng phí nữa, mà hoàn toàn phù hợp để được tái sử dụng và chế biến thành các thực phẩm khác.
Các sản phẩm ở siêu thị của chúng tôi đều có thể được tạo ra từ thực phẩm tái sử dụng ngày hôm trước.
Vì vậy, chúng tôi chế biến các loại nước ép trái cây mỗi ngày và bán với giá phải chăng.
Chúng tôi cũng có salad và bánh.
Và việc tái sử dụng có thể còn được cải tiến hơn nữa đối với một số sản phẩm tại siêu thị.
Chúng tôi cũng có thể tạo bột nguyên liệu từ trái cây.
Món này có thể được dùng trong sinh tố như một chất bổ sung.
Hoặc có thể được thêm vào bữa sáng của mọi người như món ăn kèm rau, súp, nước dùng hay nước sốt.
Đây cũng là một giải pháp hiệu quả trong việc chống lãng phí thực phẩm.
Các chuyên gia về thực phẩm cho rằng siêu thị Greens đã đưa ra ý tưởng rất hay nên được nhiều doanh nghiệp học theo.
Nhân loại bị mắc kẹt trong vấn đề sử dụng thực phẩm khôn ngoan hơn.
Chứ không phải cách tiếp tục tạo ra nhiều thực phẩm hơn.
Chúng ta có rất nhiều loại thực phẩm có thể tái sử dụng để duy trì sự sống trên trái đất.
Theo Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc FAO, khoảng 1,3 tỷ tấn thực phẩm bị lãng phí mỗi năm trên toàn thế giới.
Trong khi đó, theo OzHarvest, công ty chuyên tiết kiệm thực phẩm bị bỏ đi tại Australia.
Rau, bánh mì, trái cây và salad đóng gói là những mặt hàng bị lãng phí nhiều nhất ở quốc gia này.
Bên cạnh việc tổn thất tài chính.
Lãng phí thực phẩm.
Còn gây ra hậu quả nghiêm trọng cho môi trường.
Do đó, sáng kiến của siêu thị Greens đang nhận được sự ủng hộ của nhiều chuyên gia, người dân.
Và được khuyến khích nhân rộng hơn nữa tại Australia.